Là ông tự nguyện sẻ chia một cách vui vẻ, chân tình với mọi người.
Nào là gạo, là tiền, là những đợt đi vận động không quản nắng mưa.
Rồi mua đất xây nghĩa trang từ thiện.
Tất cả những việc làm tử tế ấy, ông cho rằng.
Đó là để sẻ chia với quá khứ của chính mình.
Người tử tế ấy chúng tôi muốn nhắc đến.
Ông Phan Văn Tư, ngụ khu vực Thới Trinh A, phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Làm Trời ơi, làm thiện được nó vui lắm mà nó thấy cái con người nó khỏe khoắn lắm. Bởi vì đi làm rồi anh em rồi đông rồi đó, rồi làm rồi rồi là vui vẻ.
Hơn 20 năm trước, chứng kiến nhiều phần mộ được bốc lên mà không có nơi chôn cất.
Nhiều người dân nghèo qua đời mà không tìm được nơi an nghỉ cuối cùng.
Vậy nên ông Tư đã trăn trở mua một khu đất hơn 9.000 mét vuông.
Trong đó ông dành gần 2.000 mét vuông đất gò cao để xây nghĩa trang từ thiện.
những việc làm mang đầy tính năng của người tự tế ấy
Tính nhân văn của ông khiến nhiều người vô cùng quý trọng.
Trong cái công tác từ thiện của chú thì mới đầu thành lập thì cũng có 5-6 thành viên.
Qua một thời gian dài thì bà con nhân dân thấy cái đó là một điều tốt.
Cho nên là mọi người đều ủng hộ, chia sẻ cùng chú để vượt qua cái khó khăn.
Từ đó hội đến nay thành lập được khá đông.
Trong mọi công tác là vận động tuyên truyền về làm lộ làm cầu.
Thì bà con nhân dân rất nhiệt tình đóng góp lên với chú.
Đó cũng là một góp phần, một cái sự đóng góp to lớn của chú đối với địa phương.
Nhằm tạo cái sự là cùng địa phương là chung sức để chia sẻ những khó khăn.
Đến với bà con khó khăn.
Bị gì ổng nghe phái ổng là cái chỗ chân thật.
Có dám lấy của ra giúp để giúp đời.
Anh Tư với anh Tư thì người tốt.
Ở đây tôi mới mừng ấy chứ người xấu tôi đâu có mừng.
Anh là người tốt.
Ông Võ Văn Bền năm nay 81 tuổi.
Ở khu vực Thới Trinh A.
Gia đình không may có hai người thân.
Là con trai và vợ qua đời.
Nhưng do hoàn cảnh nghèo khó.
Nên không lo được đất để chôn cất.
Rồi may nhờ có nghĩa trang từ thiện của ông Tư.
Nên đã giúp ông Bền bớt được những dây dứt tuổi già.
Khi những người thân đã có được nơi đàng hoàng để yên nghỉ.
Nếu mà chú Tư không có đất đó.
Thì tôi không biết chôn ở đâu nữa.
Nhà chú Tư có miếng đất đó.
Mới được đi vô trỏng cho.
Đó. Người ta cũng cảm ơn của Tư nhiều lắm mà.
Trên bên này cũng có nữa nè.
Kế bên nè.
Trong đó chú Tư nữa.
Ai cũng quý mến chú Tư hết trơn á.
Ở đây có mình ổng à.
Ai cũng mới nổi trơn á.
Không chỉ dừng lại ở việc dành những phần đất để chôn cất những người đã khuất.
Mà ông còn tổ chức đóng các quan quách từ thiện.
Thậm chí còn cho tiền.
Rồi cung cấp các vật tư.
khi những người đã khuất
Gia đình không đủ điều kiện để xây kiềm tỉnh.
Mọi việc làm ấy với ông là để chia sẻ khó khăn với người nghèo.
Góp một phần công sức tài vật nhỏ của mình.
Mang lại sự ấm áp, yêu thương, ấm lòng cho mọi người.
Vậy nên ông cùng gia đình rất sẵn lòng.
Thì chú cũng ráng ráng để giữ gìn sức khỏe.
Mà làm được lúc nào thì hay lúc đó thôi.
Làm chừng nào mà làm hết nổi thôi.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo